Tại tỉnh Nghệ An, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và thắp hương.
Tại gia đình liệt sĩ Nguyễn Cảnh Cường ở xã Nghi Liên, thành phố Vinh.
Gia đình liệt sĩ Đinh Văn Trung, phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Đây là hai trong số 13 liệt sĩ đã hy sinh khi đi cứu nạn ở thủy điện Rào Trăng Ba, Thừa Thiên Huế.
Vào ngày 12 tháng 10 vừa qua.
Cùng tham dự có Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Tại thành phố Vinh, Chủ tịch Quốc hội đã gặp gỡ và động viên thân nhân gia đình liệt sĩ.
Đến từ tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị đã hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Trong đợt mưa lũ miền Trung tháng 10 vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây là sự mất mát của những gia đình liệt sĩ.
Nhưng Đảng, Nhà nước không bao giờ quên sự hy sinh đó.
Đã truy tặng, kịp thời động viên tinh thần đối với các gia đình liệt sĩ.
Những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh luôn sống mãi trong lòng đồng đội.
Chủ tịch Quốc hội gửi tới các thân nhân cán bộ chiến sĩ đã hy sinh lời chia buồn sâu sắc.
Mong thân nhân các gia đình bớt đau thương để chăm lo cuộc sống trước mắt.
Nhất là những gia đình có con nhỏ, cha yếu, mẹ già.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Quân khu 4 tạo điều kiện chia sẻ mất mát với các gia đình cán bộ chiến sĩ.
Mong thân nhân các liệt sĩ giữ gìn sức khỏe, sống xứng đáng với sự hy sinh của con em mình.
Đại diện một số gia đình liệt sĩ cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã động viên chia buồn cùng gia đình, khẳng định thời gian tới sẽ tiếp tục giáo dục con cháu.
Phát huy truyền thống, sống xứng đáng với sự hy sinh của các liệt sĩ.